Bộ Y tế vừa ban hành quyết định hướng dẫn tạm thời về việc xét nghiệm COVID-19.
Kèm theo danh sách các phòng xét nghiệm trong cả nước được xét nghiệm mắc covid mười chín.
Tại khu vực Tây Bắc thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Yên Bái là đơn vị đầu tiên.
Nằm trong danh sách xét nghiệm covid mười chín.
Phòng xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Yên Bái đi vào hoạt động sẽ đáp ứng.
Nhiệm vụ xét nghiệm để phục vụ chẩn đoán, điều trị COVID-19 trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Và các tỉnh lân cận. Trong thời gian từ 4 đến 5 giờ đã có kết quả sàng lọc.
Thay vì phải mất 3 ngày nếu gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Qua kết quả xử lý mẫu, bảo đảm tiêu chuẩn và an toàn sinh học về xét nghiệm COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Yên Bái đã được Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đánh giá.
Đạt yêu cầu tiêu chuẩn về kỹ thuật, chất lượng và trình độ chuyên môn.